Định hướng phát triển kinh tế xã hội và quy hoạch không gian đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 của chính phủ, Mộc Châu được xác định nằm trong khu du lịch quốc gia Mộc Châu với hệ thống sản phẩm du lịch đa dạng, độc đáo.
Trong bối cảnh phát triển chung của kinh tế thị trường và đô thị hóa, Mộc Châu sẽ đứng trước những biến đổi về tài nguyên môi trường và phát huy bản sắc văn hóa tộc người, thách thức cho phát triển bền vững.
Trăm nghìn hecta, phía đông và đông nam giáp Hòa Bình, phía tây và tây bắc giáp huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, phía nam giáp tỉnh Thanh Hóa và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, phía bắc giáp huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Khu du lịch quốc gia Mộc Châu đã được phê duyệt dự án quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch từ năm 2014 đến 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Đây chính là một trong những nền tảng để tỉnh Sơn La nói chung, Mộc Châu nói riêng thức dậy tiềm năng về du lịch cũng như tiềm năng phát triển kinh tế.
Theo quyết định số 128.
Của Thủ tướng Chính phủ thì phạm vi nghiên cứu lập quy hoạch xây dựng khu du lịch quốc gia Mộc Châu trên địa bàn của hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ với cái tổng diện tích trên 206.000 ha.
Phạm vi nghiên cứu lập quy hoạch chung xây dựng của khu trung tâm du lịch trọng điểm thì gồm có 3 khu là trung tâm nghỉ dưỡng Mộc Châu, trung tâm du lịch sinh thái Mộc Châu và trung tâm vui chơi giải trí Mộc Châu với quy mô khoảng 1.
500 hecta. Lập quy hoạch chung tỷ lệ 1 trên 5.000, gắn kết tổng thể 3 trung tâm với quy mô khoảng 2.000 hecta, thì trong đó có khoảng 500 hecta là đất các khu dân cư lân cận.
Với một cái địa bàn rộng lớn và địa hình phức tạp, quỹ đất xây dựng hạn chế như vậy, cùng với việc phải đảm bảo cái công tác bảo tồn các cái khu rừng đặc dụng cũng như là cây khu cảnh quan thiên nhiên có giá trị, trong đó có các cái khu đồng cỏ, đồi chè.
Mình đến Vân Hồ là lần đầu tiên, nghĩa là mình đến là rất là bất ngờ, rất là đẹp, nghĩa là trong trí tưởng tượng của mình thì nó cũng là nó nhỏ nhỏ, nhưng mà mình đến đây thì hôm qua anh bạn giới thiệu nên cả đoàn mình lên đây thấy đẹp, không khí đây đẹp. Mà nếu có dịp quay lại thì mình sẽ quay lần lần thứ hai, mình sẽ giới thiệu bạn bè.
Thực ra thì Mộc Châu là một cái điểm đến quen thuộc của tôi. Và mỗi một năm thì cứ mỗi một lần thay đổi mùa tôi lại lên trên Mộc Châu nghỉ ngơi. Nó rất gần Hà Nội cho nên là một cái khoảng cách rất là ngắn.
Đây là cái nơi rất rất quen thuộc và A Chu là một trong những cái lựa chọn của tôi, bởi vì là cái phong cách phục vụ rất là chuyên nghiệp và thứ hai nữa là các bạn ấy làm là giữ được cái nét văn hóa của người Mông.
Đấy là một cái mà điều khiến cho tôi thú vị nhất.
Để bảo đảm tính hiệu quả của đề án, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La cũng đã yêu cầu các sở, ban ngành, Ủy ban nhân dân huyện Mộc Châu và Vân Hồ phối hợp với các bộ ngành liên quan sớm ban hành quy định quản lý theo đồ án quy hoạch chung xây dựng khu du lịch Mộc Châu, triển khai lập quy.